Mối quan hệ của Vinh và Hiếu dần trở nên khăng khít. Chúng mày làm gì ở đây?
Sau cuộc gặp gỡ định mệnh.
Khi Hiếu cứu Vinh thoát khỏi móng vuốt của băng đảng xã hội đen chuyên đòi nợ thuê.
Thoát khỏi án tử.
Vinh cùng Hiếu bắt tay thành lập nên tập đoàn tín dụng đen Hiếu Vinh.
Chúng bắt đầu kết nạp thành viên củng cố vây cánh.
Lừa gạt nhiều con mồi.
Liệu tập đoàn tín dụng của Hiếu Vinh có tồn tại được lâu dài?
Hay chỉ hụt sáng trong đêm đen rồi dập tắt?
Mời quý vị khán giả theo dõi chi tiết những diễn biến tiếp theo trong chương trình hôm nay.
Hiếu nhận tin Huy phản bội trốn cùng Ánh và cầm theo số tiền của công ty.
Hiếu chỉ đạo đàn em truy lùng, bắt Huy và Ánh để xử lý.
Ánh và Huy cùng bỏ trốn.
Cả hai sợ bị Hiếu và Vinh bắt được sẽ giết nên rất vội vã.
Huy dẫn Ánh đến khu nhà hoang vắng vẻ để trốn.
Mà không hay biết, tên đàn em vốn có hiềm khích sâu sắc với mình.